Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Sở Thông tin và Truyền thông, Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Tp hcm.
Phối hợp tổ chức cuộc họp báo thông tin về một số vấn đề liên quan đến thực hiện kết luận của Kiểm toán Nhà nước.
Mà những ngày gần đây báo chí quan tâm đăng tải.
Các nội dung nằm trong một số kết luận của Kiểm toán Nhà nước ban hành và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện những kiến nghị của cơ quan kiểm toán nhà nước.
Họp báo thông tin và trả lời cơ quan báo chí về nội dung cụ thể là.
Nhiều khu đất do nhà nước trực tiếp quản lý, hiện các tổ chức, cá nhân đang sử dụng chưa được ký hợp đồng thuê đất.
Chưa cung cấp thông tin địa chính và lập bộ thu tiền thuê đất theo quy định.
Cơ quan chức năng thành phố tham mưu cho Ủy ban Nhân dân chỉ đạo Tổng công ty Bến Thành trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Góp vốn bổ sung 33,6 tỷ đồng vào công ty cổ phần vàng bạc đá quý Bến Thành.
Làm tăng số vốn nhà nước có khả năng bị thất thoát do BTG tiếp tục kinh doanh thua lỗ.
Trách nhiệm tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận trong quản lý tài chính.
Hoạt động đầu tư, xây dựng, thực hiện mục tiêu xây dựng và phát triển khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị Thành phố Hồ Chí Minh ký hợp đồng.
Và ứng trước tiền cho công ty trách nhiệm hữu hạn RGK Thái Lan 12 tỷ đồng, không hợp lý và không có biện pháp đảm bảo tài sản.